Kính thưa quý vị, hoàn toàn không có vụ việc nữ sinh trường đại học Public bị xâm hại.
Và nhảy lầu tự tử khi đang theo khóa học quân sự tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh.
Trường quân sự quân khu 7, quận 12, tp hcm.
Và đây là khẳng định của ban giám hiệu trường Đại học Public.
Cũng như lãnh đạo trường quân sự quân khu 7 trong buổi họp báo diễn ra vào chiều nay ngày 12 tháng 1.
Tại buổi họp báo, nữ sinh viên đã quay clip và gửi cho hai người bạn của mình cũng có mặt.
Để thông tin vụ việc.
Khoảng thời gian từ 10:30 em có nghe tiếng la hét từ khu đối diện của lớp 23.
Thì lúc này về do tính tò mò của em nên là em đã lấy máy quay lên và quay lại sự việc diễn ra lúc đó.
Sự việc diễn ra lúc đó thì em quay được lúc bạn chạy ra ngoài và la.
vì tính tò mò nên là trong cái đoạn video em có hỏi với bạn khác chung với em là
tính tò mò nên em chỉ hỏi bạn chứ không xét thực thông tin chính xác

Tại buổi họp báo, Đại tá Nguyễn Tiền Sơn, chủ nhiệm chính trị trường quân khu 7 cũng cho biết.
Vụ việc nữ sinh viên la hét là do bị kích động tâm lý.
Khi bị một số bạn sinh viên cùng phòng nghi em này lấy trộm tiền của một bạn trong phòng bên.
Nên xô cửa đi ra ngoài và hét lên.
các bộ quản lý đã kịp lại bài hát
Thời có mặt để giải quyết vụ việc và ổn định tâm lý của nữ sinh viên.
Sau đó liên lạc với phụ huynh tới đưa nữ sinh này về nhà an toàn.
Sự việc chỉ có như vậy.
Nhưng đoạn clip phát tán trên mạng xã hội đã thêu dệt với những diễn biến nữ sinh này.
Bị xâm hại tình dục và nhảy lầu tự tử.
Tất cả những thông tin trên mạng nói về hiếp dâm, về tự tử, về cái người.
Bị chấn động gì đó là hoàn toàn sai sự thật, là bịa đặt, là một cái thông tin xấu độc.
Của lực lượng phản động.
Trong đó cái trang Facebook của người buôn gió.
972 đó chính là một trong những thủ phạm đầu tiên.
Mà chúng tôi đã phải phối hợp với các lực lượng để thấy được rằng.
Đây chính là mấu chốt của cái người mà phát tán của cái Facebook.
Để phát tán thông tin xấu độc trên mạng xã hội như hiện nay.
Từ những cái hình ảnh cảnh quan của nhà trường nhưng đã cắt ghép lên đó rất nhiều.
Những hình ảnh cũ từ ở đâu không có, từ ở đâu về những cái tai nạn.
Những cái vụ việc ở đâu để ghép vào cái clip đó.
Và với cái bình luận là tại trường quân sự quân khu 7.
Thế thì chúng tôi đã có công văn sang.
Mạng xã hội lan truyền ít nhất hai đoạn clip và dẫn dắt nội dung vụ việc.
Nữ sinh viên bị xâm hại tình dục và nhảy lầu tự tử.
Khi đang học quân sự tại trường quân khu 7 Bộ Quốc phòng.
Lãnh đạo hai đơn vị là trường Hoplit và Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh cho biết.
Để có tình trạng cắt ghép nhằm cố ý để sự việc đi sai bản chất.
Chứ hoàn toàn không có nạn nhân nào tử vong do bị xâm hại.
Đồng thời vụ việc đã được phòng an ninh mạng công an tp hcm vào cuộc.
Điều tra xử lý đối với các trường hợp phát tán clip sai sự thật.
Chuyến xe mùa xuân đầu tiên của Tết Quý Mão năm 2023 đã chính thức lăn bánh vào sáng ngày 12 tháng 1.
Đưa hơn 2.000 người lao động và sinh viên có hoàn cảnh khó khăn tại tp hcm về quê đón Tết.
Và đây là hoạt động nằm trong chuỗi các chương trình chăm lo, chăm sóc cho người lao động.
Do Thành đoàn Tp Hcm tổ chức.
Không khí nô nức tại nhà văn hóa thanh niên sáng nay, 12 tháng 1.
Khiến nhiều người nôn nao, nụ cười và sự nôn nao lộ rõ trên từng khuôn mặt.
Ai cũng hớn hở nhận tấm vé xe miễn phí và chờ đợi giây phút sum họp với gia đình.
Sau một năm đầy khó khăn.
Mừng chứ, háo hức lắm, thầy cô thì nó bao nhiêu rồi thì nói chung là làm xa quê mà làm thuê mướn này.
Bán vé số mà kiếm sống mà nói chung là về quê là cái đó là cái chính.
Cảm ơn quỹ tài trợ.
Giúp đỡ cho mấy người lao động già cả như tôi.
Thật sự chị cũng không có biết là cái xe mà để xe mùa xuân để ủng hộ cho người dân về quê ăn Tết.
Thật sự chị cũng không biết.
Nhưng mà chị đi buôn bán hàng rong ngoài đường á.
Thì chị cũng có nghe mấy em bé cỡ như em vậy đó.
Là giới thiệu cho chị là chị chừng nào về quê ăn Tết.
Thì chị lên chỗ địa điểm đó chị xin vé về quê ăn Tết.
Chị không biết cái cảm ơn mà chị không biết để nói những lời như thế nào. Thay.
Mẹ cho người dân ở xa phương.
Thì cũng xin chân thành cảm ơn ở trợ cho người dân về quê ăn Tết như thế này.
Với nhiều người lao động và sinh viên xa nhà đang học tập tại tp hcm.
Tấm vé nghĩa tình từ chuyến xe mùa xuân Tết Sum Vầy.
Đã phần nào giúp họ vơi đi gánh nặng về chi phí đi lại mỗi dịp Tết đến xuân về.
Bởi càng gần đến Tết, giá vé xe về các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên càng tăng vọt.
Gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Em cảm thấy rất là hạnh phúc và biết ơn chương trình.
Để.
Có sự hỗ trợ kịp thời để giúp đỡ cho những bạn học sinh sinh viên.
Tình hình kinh tế khó khăn như vậy thì nó ảnh hưởng rất nhiều.
Đến các hoạt động công tác xã hội, các hoạt động tình nguyện.
Và đặc biệt là chương trình chăm lo cho các đối tượng khó khăn trong dịp Tết Nguyên Đán.
Khi mà các nguồn lực từ cái phía doanh nghiệp.
Các đơn vị doanh nghiệp dành cho các hoạt động xã hội cũng bị hạn chế hơn.
Bên cạnh đó thì khi mà kinh tế khó khăn thì số lượng và nhu cầu.
Về mong muốn về quê đón Tết của học sinh, sinh viên.
Về người lao động ngày càng tăng.
Và như vậy thì trung tâm hỗ trợ học sinh viên cũng đã xác định.
Những trường hợp đó từ rất sớm và đã có những phương án triển khai từ rất sớm.
Và khi mà xét duyệt như vậy thì chúng tôi cũng cân nhắc rất nhiều các yếu tố.
Kể cả về những hoàn cảnh gia đình.
Chắc thời gian lâu rồi các anh chị, các bạn sinh viên chưa về quê đón Tết.
Thì đó là những cái tiêu chí mà chúng tôi sẽ ưu tiên.
Sau 21 năm triển khai chương trình Chuyến xe mùa xuân.
Đến nay đã có gần 59 sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Được hỗ trợ về quê đón Tết miễn phí.
Bên cạnh hỗ trợ vé xe, Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên tp hcm.
Cũng sẽ tổ chức trao tặng hơn 2.000 phần quà với tổng kinh phí 1 tỷ 800 triệu đồng.
Cho các em sinh viên ở lại vui xuân đón Tết tại tp hcm.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có thông báo điều chỉnh giao thông khu vực trung tâm.
Để đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Trong thời gian tổ chức chương trình phục vụ người hâm mộ bóng đá Tp Hcm.
Xem AFF Cup năm hai nghìn.
Một phần đường Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh sẽ được lắp đặt màn hình điện tử LED.
Phục vụ người hâm mộ bóng đá thành phố cổ vũ đội tuyển Việt Nam.
Thi đấu trận chung kết AFF Cup 2022.
Ngoài ra, để cổ vũ hai trận lượt đi và về chung kết AFF Cup 2022.
Giữa tuyển Việt Nam và Thái Lan. Sở Giao thông Vận tải tp Hcm thông báo.
Sẽ cấm các loại phương tiện giao thông vào đường Lê Duẩn.
Đoạn từ đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến đường Phạm Ngọc Thạch.
Từ nay đến hết ngày 16 tháng 1.
Lộ trình lưu thông thay thế đối với đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến đường Pasteur.
Là đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến đường Alexander Road hoặc đường Hàng Thuyên.
Đến đường Pasteur.
Đối với hướng đi từ đường Pasteur đến đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Thì đi đường Pasteur đến đường Hàng Thuyên hoặc đường Alexander.
Đến đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Sau 2 năm gián đoạn, các giải thưởng nghệ thuật tại thành phố Hồ Chí Minh trở lại mạnh mẽ.
Trong 2 tuần đầu năm 2023 và ở mặt tích cực, giai đoạn tạm ngưng.
Tạo điều kiện cho ban tổ chức chuẩn bị các công nghệ mới trong bình chọn.
Và ủng hộ các đề cử cũng như là làm sôi động không khí văn hóa văn nghệ của thành phố.
Hai năm 2021 và 2022, các giải thưởng nghệ thuật phần lớn diễn ra trực tuyến.
Để đảm bảo chính sách phòng dịch.
Thời gian tạm ngưng tạo sức bật để trong 2 tuần qua, liên tiếp buổi trao giải.
và công bố tổ chức giải thưởng
Giải thưởng trở lại mạnh mẽ từ những thương hiệu giải thưởng lâu đời.
Như giải làn sóng xanh, giải mai vàng, giải ngôi sao xanh, giải thưởng ngôi sao.
Đến các buổi vinh danh văn nghệ sĩ do các tạp chí tổ chức và cả cấp trung ương.
Như buổi tôn vinh nghệ sĩ tiêu biểu của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Điểm khác biệt lớn của mùa giải thưởng nghệ thuật cuối năm 2022.
Là áp dụng sâu hơn các ứng dụng blockchain trong bầu chọn.
Nhận phiếu bầu và sản phẩm ủng hộ đề cử được mã hóa NFT.
Như một hoạt động đồng hành phổ cập công nghệ này đến cộng đồng. Ngoài ra, phần lớn giải thưởng đang tìm được sự cân bằng giữa tính chuyên môn và bầu chọn khán giả. Tiếp cận nhiều hơn với công chúng.

Từ nay đến tháng 3 năm 2023 tiếp tục là giai đoạn bầu chọn cao điểm.
Và tiến tới vinh danh các giải thưởng chuyên môn về thời trang.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
giới bộ điều nghệ thuật đang chờ đón các chương trình biểu diễn
Thời trang quy mô trở lại sau hơn nửa năm tổ chức cầm chừng.
Tại Hà Giang, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện.
Bắt giữ một vụ vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Khoảng 1 giờ sáng qua tại thị trấn Yên Bình, huyện Quang Bình.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang.
Phát hiện xe ô tô tải do Vàng Văn Núi, chú huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang điều khiển.
Trên xe chở 10 thùng bia Dianhu, 180 thùng hạt hướng dương.
Kg xúc xích, chả mực, củ cải muối cùng nhiều loại gia vị nhãn mắc Trung Quốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số hàng hóa trên.
Và khai nhận được thuê vận chuyển từ thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đến tỉnh Hà Giang để giao cho khách hàng.
Hiện vụ việc đang được xác minh điều tra.
Hơn 4 tấn hàng hóa là thực phẩm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, hết hạn sử dụng.
Thậm chí đã chuyển màu, bốc mùi hôi thối, chuẩn bị tuồn ra thị trường.
Vừa được phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Phú Thọ thu giữ và tiêu hủy.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Phú Thọ đã liên tục phát hiện nhiều vụ việc vi phạm.
Trong lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm, thu giữ trên 4 tấn thực phẩm các loại gồm bánh kẹo, sữa, hạt hướng dương.
Thực phẩm đông lạnh là gà ủ muối, chân gà, cánh gà, nội tạng động vật, các loại hải sản, giò chả.
Đều không rõ nguồn gốc xuất xứ, hết hạn sử dụng, thậm chí nhiều loại thực phẩm đã biến đổi màu, bốc mùi hôi thối.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã phối hợp với nhà máy chế biến phế thải đô thị Việt Trì.
Thuộc công ty cổ phần xử lý chất thải Phú Thọ tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa trên theo quy định.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm, nhu cầu vận chuyển và tiêu thụ hàng hóa tăng cao.
Hoạt động của các loại tội phạm trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại vì thế cũng trở nên phức tạp.
Lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã triển khai nhiều biện pháp công tác, chủ động phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả.
Với loại tội phạm hoạt động trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng.
Đây là hai phương tiện vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Phú Yên phát hiện, tạm giữ hơn 860 miếng gạch lát sàn, 1.420 miếng gạch ốp tường.
500 ấm đun nước siêu tốc mang nhãn hiệu Thái Lan được phát hiện vận chuyển trên xe.
Toàn bộ số hàng hóa trên đều không có hóa đơn chứng tử, hàng hóa do nước ngoài sản xuất, không có dấu hiệu hợp quy, nhãn hàng hóa không đúng quy định.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ liên quan đến hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả bị lực lượng công an phát hiện, xử lý những ngày gần đây.
Các đối tượng này chủ yếu là sử dụng thủ đoạn là quay quần cái hóa đơn khi mua hàng.
Thứ hai là sử dụng các phương tiện vận chuyển với tốc độ cao và thay đổi biển số một cách liên tục qua nhiều vùng miền.
Đã hòng qua mắt được các lực lượng theo dõi, lực lượng chức năng trong công tác phòng chống buôn lậu.
Cái thứ ba là cái đối tượng thường là hoạt động vào ban đêm, ngoài giờ.
Nhất là những ngày.
Nghỉ lễ, ngày Tết để mà hoạt động vận chuyển, buôn bán các hàng hóa, hàng lậu, hàng cấm vào địa phận Phú Yên và trung chuyển qua địa bàn tỉnh Phú Yên.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho lực lượng tuần tra kiểm soát nâng cao cái tinh thần trách nhiệm và chú ý kiểm tra kỹ các loại phương tiện.
Nhất là phương tiện chở hàng.
Chở xe khách, chở hàng hóa trong khoang hàng để mà kiểm tra kỹ và kịp thời phát hiện các trường hợp vận chuyển hàng lậu, hàng cấm.
Và các loại hàng mà không có hóa đơn chứng từ.
Và mặt khác thì chúng tôi là tăng cường phối hợp với lực lượng quản lý thị trường, cảnh sát kinh tế của tỉnh.
Cũng như là cảnh sát kinh tế của các huyện dọc tuyến để mà kịp thời phát hiện các trường hợp vi phạm để xử lý theo quy định.
Tính từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế và lực lượng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đã phát hiện và phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan xử lý trên 30 vụ vi phạm trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế còn chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra đột xuất một số cơ sở, doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện một số hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động kinh doanh thương mại với các hành vi vi phạm chủ yếu là kinh doanh hàng hóa nhập lậu, vi phạm nhãn hàng hóa. Thời gian từ đây đến những ngày cuối năm của năm 2022 âm lịch không còn nhiều. Do vậy thì lực lượng đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.

qua kiểm tra tổ công tác đã phát hiện một số hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động kinh doanh hàng hóa nhập lậu vi phạm nhãn hàng hóa nhập lậu

qua kiểm tra tổ công tác đã phát hiện một số hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động kinh doanh hàng hóa nhập lậu vi phạm nhãn hàng hóa nhập lậu